Chiều ngày 31 tháng 5, đoàn công tác của Ban Bí thư do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Về việc kiểm tra công tác phòng ngừa, khắc phục những mặt còn hạn chế, thiếu sót trong ngăn chặn, đẩy lùi những biểu hiện tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong cán bộ, đảng viên của các cơ quan.
Đây là hoạt động kiểm tra thường xuyên của Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhằm tăng cường và thực hiện hiệu quả công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Công tác này sẽ giúp các tổ chức đảng, cơ quan, đơn vị kịp thời phòng ngừa, khắc phục những hạn chế, thiếu sót.
Trong việc ngăn chặn đẩy lùi những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong đội ngũ cán bộ, đảng viên, nhất là lãnh đạo chủ chốt các cấp.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn yêu cầu thực hiện nghiêm trên nguyên tắc công khai dân chủ.
Tuyệt đối không gây khó khăn trong quá trình kiểm tra đối với Ban Thường vụ Đảng ủy khối cơ quan Trung ương.
Các đảng ủy trực thuộc và tại Con Tum, Điện Biên.
Báo cáo kết quả kiểm tra sẽ được hoàn thiện trình Ban Bí thư trong quý 3 năm 2019.